Công an huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai cho biết đã tiến hành tạm giữ hình sự, đồng thời khởi tố đối với Cao Đại Trọng, sinh năm 1986, trú tại thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, là tài xế gây tai nạn giao thông, làm tử vong 5 người và 9 người khác bị thương trên đường Hồ Chí Minh hôm 27 tháng 11 vừa qua. Công an huyện cho biết.
Trọng bị khởi tố với các hành vi quy định về điều khiển phương tiện giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như đưa tin vào khoảng 21 giờ 30 phút tối ngày 27 tháng 11, Trọng điều khiển xe ô tô tải chở gỗ cao su lưu thông trên đường Hồ Chí Minh, đoạn tại km 1568+700, đoạn địa phận thôn Đại An, xã Ia Khươl, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai, thì tông vào chiếc xe công nông chở 14 người.
Vụ tai nạn giao thông thảm khốc này đã cướp đi sinh mạng sống của 5 người và làm 9 người khác bị thương.